Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki thông báo hội nghị các nhà tài trợ quốc tế do Ba Lan và Thụy Điển.
Đăng cai ngày hôm qua ở Warsaw đã gây quỹ 6,5 tỷ đô la Mỹ dành cho Ukraine để đối phó với.
Suy thoái kinh tế và tình trạng nhân đạo đang xấu đi do xung đột.
Ủy ban châu Âu EC cũng cam kết dành 200 triệu euro viện trợ cho người dân phải sơ tán ở Ukraine.
Trong bài phát biểu qua video gửi tới hội nghị, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron thông báo nước này.
Sẽ tăng cường viện trợ tài chính toàn diện cho Ukraine trong năm 2024.
theo thủ tướng morawiecki các quốc gia như phần lan cộng hòa xét croatia và nhiều nước khác cam kết
tài trợ nhiều triệu euro cho viện trợ nhân đạo và các nỗ lực quân sự

Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal cho biết từ khi xảy ra xung đột.
Nước này đã nhận được tổng cộng hơn 12 tỷ đô la Mỹ tiền viện trợ vũ khí và tài chính.